Mưa lũ đã gây ảnh hưởng nặng nề đến các hoạt động của tuyến đường sắt Bắc Nam đoạn qua miền Trung.
Đến thời điểm này, tuyến đường sắt Bắc Nam này vẫn bị ách tắc.
Ngành đường sắt đã huy động nhân lực và máy móc để sửa chữa những đoạn đường bị xói lở.
Hiện đoạn đường sắt từ ga Chu Lễ trên địa bàn Hà Tĩnh đến ga Minh Lệ thuộc Quảng Bình.
Vẫn chưa khắc phục xong những điểm bị sạt lở.
Các đoàn tàu vẫn chưa thể hoạt động.
Những ngày này, công ty đường sắt vẫn bán vé phục vụ khách.
Nhưng các chuyến tàu xuất phát từ Hà Nội sẽ kết thúc hành trình tại ga Vinh.
Các tàu từ phía Nam ra sẽ kết thúc hành trình tại Đồng Hới.
Và không tổ chức truyền tải giữa Đồng Hới và Vinh.
Hành khách có nhu cầu lưu thông qua khu vực trên cần chủ động tìm những phương tiện khác để thay thế.